Sau nhiều ngày người dân tại xã Hồng Kỳ và Nam Sơn, huyện Sóc Sơn căng lều bạt ngăn cản xe vào đổ rác tại khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Nhiều tuyến phố trong nội thành Hà Nội đã ùn ứ ngập ngụa rác thải.
Và với thời tiết nắng nóng như hiện nay thì việc tồn đọng rác đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Điểm tập kết rác hình thành trên đường Dương Văn Bé, quận Hai Bà Trưng, rác thải chất đống tràn lan cả lên vỉa hè xuống lòng đường.
Rác ngay trước cửa nhà khiến công việc kinh doanh của gia đình ông Sơn 2 ngày hôm nay gặp nhiều khó khăn.
Dễ hiểu vì sao cửa đóng then cài luôn là phương án gia đình ông buộc phải lựa chọn.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, 3 ngày qua, hầu hết các quận nội thành Hà Nội đều xuất hiện tình trạng rác thải bị ùn ứ, bốc mùi hôi thối.
Dọc nhiều tuyến đường, rác được vun thành từng đống nhỏ ở rải rác khắp các gốc cây, trụ điện, nhưng nhiều nhất là ở đầu các ngõ, vì đây là nơi tập trung phần lớn rác thải từ các khu dân cư.
Một số khu vực, công nhân công ty môi trường đã phải rắc vôi che bạt tạm thời để giảm mùi hôi thối. Hiện tại cái điểm này là 2 ngày hôm nay là nó nằm ở đây là bà con khó chịu lắm rồi, mùi nó khó chịu lắm, tại vì lắng lên như này đấy thì nhà mình biết đấy, đứng đây cũng cũng ngửi thấy mùi là như thế rồi. Nó bốc lên không thể nào mà.
Để giải quyết vấn đề trên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ra văn bản chỉ đạo các cơ quan có liên quan khẩn trương xử lý ngay tình trạng phát tán mùi từ nước rỉ rác tại khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn.
Ngoài ra, cần lên kế hoạch phân luồng rác tạm thời.
Trong thời gian sự cố, tránh tình trạng rác ứ đọng khiến các tuyến phố trở thành nhiều điểm tập kết rác thải bất đắc dĩ.